Xin kính chào quý vị và các bạn.
Do ảnh hưởng của rãnh áp thấp qua Bắc Bộ kết hợp với hội tụ gió lên đến mực 5.000 m.
Nên từ hôm nay ngày 8 tháng 6 đến ngày 10 tháng 6, ở các tỉnh phía Đông Bắc Bộ có mưa vừa đến mưa to và rông.
Có nơi mưa rất to, thời gian mưa lớn tập trung vào chiều tối và đêm.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá hay gió giật mạnh.
Nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất và ngập úng cục bộ tại khu vực đồi núi.
Từ ngày 11 tháng 6, mưa giảm nhanh về diện và lượng, trời có nắng và nhiệt độ tăng nhẹ trở lại.
Tương tự tại các tỉnh thành ở phía Tây Bắc Bộ, mưa cũng diễn ra diện rộng trong 2 ngày tới.
Nhiều nơi có mưa vừa đến mưa to, người dân vùng núi cần đề phòng nguy cơ cao xảy ra sạt lở đất và lũ quét.
Từ ngày 11 khi hình thế gây mưa suy yếu thì mưa sẽ giảm dần về lượng.
Tuy nhiên trời còn nhiều mây nên nhiệt độ cao nhất duy trì ở mức mát mẻ, phổ biến là dưới mức 32 độ.
Hình thế gây mưa phía Bắc cũng tác động đến các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho đến Hà Tĩnh.
Khiến trời nhiều mây và có mưa, nhiệt độ giảm nhẹ.
Còn các tỉnh từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế vẫn có nắng gián đoạn.
Nắng nóng xuất hiện cục bộ với nhiệt độ cao nhất ban ngày phổ biến là dưới mức 36 độ.
Còn tại các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, thời tiết duy trì ổn định trong 3 ngày tới.
Trời phổ biến là ít mưa, có chăng chỉ vài nơi vào buổi chiều tối.
Còn trưa chiều thì có nắng và.
Nắng nóng duy trì tại các tỉnh từ Đà Nẵng đến Ninh Thuận.
Với nhiệt độ cao nhất đạt mức là từ 35 đến 37 độ, có nơi còn cao hơn.
Người dân chú ý đề phòng nguy cơ hỏa hoạn xảy ra khi nắng nóng đã duy trì trong một thời gian dài tại đây.
Đến với khu vực Tây Nguyên, do chịu ảnh hưởng đơn thuần của gió Tây Nam có cường độ trung bình.
Nên từ nay đến ngày chín tháng 6, thời tiết chủ đạo vẫn là ban ngày thì có nắng gián đoạn.
Những cơn mưa rào và rông sẽ xuất hiện vào thời điểm chiều tối và tối.
Nhiệt độ cao nhất duy trì là từ 29 đến 32 độ.
Sau đó từ ngày mùng 10 tháng 6 thì mưa giảm về diện và lượng, nhiệt độ có xu hướng tăng nhẹ trở lại.
Các tỉnh thành Nam Bộ trời cũng có nắng gián đoạn vào ban ngày.
Với nhiệt độ cao nhất giao động là từ 31 cho đến 34 độ.
Sau đó từ chiều tối khi mà gió Tây Nam hoạt động mạnh thì mưa sẽ xuất hiện rải rác.
Tập trung trong chiều tối nay và ngày mai.
Trong cơn rông đề phòng có tố lốc hay là gió rất mạnh.
Sau đó từ ngày mùng 10 tháng 6 thì mưa sẽ có xu hướng giảm dần về diện và lượng.
ngoài ra nếu có nắng giảm về diện và lượng thì mưa sẽ xuất hiện rải rác